Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa gửi hồ sơ đề nghị Bộ Tư pháp thẩm định dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Tại dự thảo tờ trình, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất tăng thêm 12,5% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2023.
Đối với các đối tượng đã được điều chỉnh và tăng thêm 20,8% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2023.
Đối với các đối tượng chưa được điều chỉnh theo Nghị định số 108/2021 của Chính phủ điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
luật khám bệnh chữa bệnh số mười năm hai nghìn hai mươi ba có hiệu lực từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn

Theo đó, Luật khám bệnh chữa bệnh quy định một số nội dung về cơ chế tự chủ của các cơ sở khám bệnh chữa bệnh công lập.
Quy định cụ thể về giá khám bệnh chữa bệnh, trong đó cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước được quyết định giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Và phải kê khai giá, niêm yết công khai giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh theo yêu cầu.
Luật cũng quy định giá dịch vụ y tế đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước, bảo đảm được tính đúng, tính đủ.
Theo lộ trình do chính phủ quy định để bù đắp chi phí thực hiện khám bệnh chữa bệnh và có tích lũy.
Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã có quyết định về việc thanh tra với ba nhà mạng lớn gồm Trung tâm Kinh doanh VNPT Hà Nội.
Chi nhánh của Tổng Công ty Dịch vụ Viễn thông, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT, Công ty Dịch vụ Mobifone khu vực 1.
Viettel Hà Nội, chi nhánh của Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Theo đó, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội thực hiện thanh tra các nhà mạng trong thời kỳ từ ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Đến ngày công bố quyết định thanh tra. Thời hạn thanh tra trong 15 ngày làm việc kể từ khi công bố quyết định. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy phải trở thành việc làm tự giác thường xuyên hàng ngày là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và.
Tổng kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy vào sáng qua.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, chia sẻ những mô hình hay, cách làm sáng tạo trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân tại công an các đơn vị địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, sau 2 năm triển khai thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Và 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Công an nhân dân.
Đã nhận thức sâu sắc đầy đủ hơn về ý nghĩa, tầm quan trọng, sự cần thiết của việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy đã đi vào thực chất, có chiều sâu hơn.
Chuyển mạnh từ học tập sang làm theo bằng những việc làm rất thiết thực, cụ thể hàng ngày trong công tác chiến đấu phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cho rằng báo cáo tự do tôn giáo quốc tế của Mỹ có những nhận định thiếu khách quan về tình hình thực tế tại Việt Nam.
Thông tin đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Việt Nam luôn nhất quán chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, quyền theo hoặc không theo tôn giáo của người dân.
Bảo đảm bình đẳng, không phân biệt đối xử vì lý do tôn giáo tín ngưỡng, bảo hộ hoạt động của các tổ chức tôn giáo bằng pháp luật.
Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết trong họp báo ngày 18 tháng 5.
Theo bà Hằng, các quyền này được ghi nhận trong hiến pháp và các văn bản pháp luật của Việt Nam cũng như được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Bà Hằng đưa ra tuyên bố khi được đề nghị bình luận về báo cáo tình hình tự do tôn giáo quốc tế năm 2022 của Bộ Ngoại giao Mỹ công bố ngày 15 tháng 5.
Và báo cáo thường niên về tình hình tự do tôn giáo quốc tế năm 2023 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Mỹ, trong đó có đề cập tới Việt Nam.
Nhằm đẩy nhanh phục hồi, tăng tốc phát triển du lịch hiệu quả, bền vững trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 82 với nhiều nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm, thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Với phương châm sản phẩm đặc sắc, dịch vụ chuyên nghiệp, thủ tục thuận tiện, đơn giản, giá cả cạnh tranh.
Môi trường vệ sinh sạch đẹp, điểm đến an toàn, văn minh, thân thiện và mục tiêu phát triển du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn thuộc nhóm 30 quốc gia có năng lực cạnh tranh du lịch hàng đầu thế giới.
Nghị quyết đặt ra một loạt nhiệm vụ giải pháp quan trọng về đẩy mạnh cơ cấu lại ngành du lịch, tiếp tục tạo thuận lợi thu hút khách du lịch quốc tế đến Việt Nam, phát triển sản phẩm và truyền thông, quảng bá, xúc tiến du lịch.